Hàng năm từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 tháng 4 âm lịch, hội gióng ở đền Phù Đồng, xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội lại diễn ra tưng bừng.
Một trong những nét đặc sắc của hội Gióng chính là kịch trường dân gian rộng lớn với hàng trăm vai diễn, tiến hành theo một kịch bản đã được chuẩn hóa.
Trong đó, mỗi vai diễn đều chứa đựng những ý tưởng rất sâu sắc.
Ai ơi mồng 9 tháng 4, không đi hội Gióng thì hư một đời.
Câu ca dao trên được người xưa nhắc về hội gióng Phù Đổng, một trong những lễ hội lớn nhất vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Theo truyền thuyết, Phù Đổng chính là nơi sinh ra người anh hùng Thánh Gióng đã có công đánh đuổi giặc Ân ra khỏi bờ cõi nước ta.
Vậy nên, hội gióng Phù Đổng giống như một kịch trường dân gian với hàng trăm vai diễn.
Trong đó tiêu biểu nhất là diễn xướng dân gian, tái hiện lại trận đánh giặc Ân.
Người được chọn đóng vai huyền thoại Thánh Gióng phải là một người mẫu mực, con cháu Thảo Hiền và đó là niềm vinh dự lớn.
Hội Gióng ấy nó là một cái lễ hội truyền thống và có kịch bản rất là quy mô và chặt chẽ từ xưa đến nay.
Đặc sắc nhất là ông hiệu cờ, là tượng trưng cho Thánh Gióng. Và ông ấy đánh ba ván cờ thuận và ba ván cờ nghịch.
Và khi phất cờ ở trên đầu ấy thì gọi là phất theo chữ lệnh, cờ thuận cũng là theo một triết lý.
Và cờ nghịch là nó thể hiện.
Ngoài ra, hội Gióng Phù Đổng còn đặc sắc bởi dàn vai diễn như các ông hiệu là hệ thống tướng lĩnh của Thánh Gióng.
Các cô tướng tượng trưng cho những đạo quân xâm lược hay múa hát ải lao, múa hổ.
Tất cả đều thể hiện sự gắn kết cộng đồng và chứa đựng nhiều ý tưởng sáng tạo với khát vọng đất nước Thái Bình.
Nhân dân có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Trong hội Gióng ấy thì có nhiều đoàn quân.
Đấy. Và quân chính quy của ông Gióng là Phù Giá.
Thế nhưng mà cái đoàn Hải Lao cũng là một đoàn quân, gọi là một đoàn quân nhân dân.
Là quân tổng hợp gồm những cái người mà câu cá này, những người đi săn này.
Rồi những người đang đập đất này là cũng vác đồ đi theo ông Gióng đánh giặc.
Trong đó có cả ông Hổ là chúa tể Sơn Lâm cũng theo ông Gióng đi đánh giặc.
Đây là một cái nét rất là đặc sắc.
Chính vì thế, từ năm 2010, Hội gióng ở đền Phù Đồng và đền Sóc đã chính thức được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Bởi đó là một bảo tàng văn hóa của Việt Nam, lưu giữ nhiều lớp phù sa văn hóa tín ngưỡng.